Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Vĩnh Phúc là tỉnh có truyền thống trong phong trào trồng cây theo lời kêu gọi của Bác Hồ.
Năm 2019, toàn tỉnh trồng mới được khoảng 700 hectare rừng tập trung, 1.600.000 cây phân tán.
Đến nay độ che phủ rừng đã đạt gần 25.
Việc trồng cây gây rừng của tỉnh Vĩnh Phúc trong những năm qua đã tạo cho tỉnh có môi trường trong lành.
Khí hậu điều hòa ổn định, góp phần cải thiện môi trường sinh thái, môi trường sống, hạn chế thiên tai.
Tạo môi trường cảnh quan đô thị, thu hút đầu tư, nâng cao chất lượng đời sống của người dân.
Năm 2020, toàn tỉnh Vĩnh Phúc phấn đấu trồng mới 1.600.000 cây phân tán như sấu, xà cừ, lát hoa, bàng, thông, xoan, phượng.
Tập trung ở các khu vực trường học, nhà văn hóa, các trục đường mới mở.
Ngay sau lễ phát động của tỉnh, tất cả các huyện, xã, thị trấn cũng sẽ tổ chức Tết trồng cây ở địa phương đơn vị mình đến hết ngày 8 tháng 2.